Tại thành phố Phan Thiết, đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận về một số vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đã đánh giá cao nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận trong thời gian qua.
Đưa kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Đồng chí cũng yêu cầu Bình Thuận tiếp tục phát huy những kết quả đạt được với những cách nhìn mới hơn.
Cách tiếp cận quyết liệt hơn và có những bước đi phù hợp hơn trong giai đoạn phát triển sắp tới.
Bình Thuận cần phải cơ cấu lại vật nuôi cây trồng theo hướng tiết kiệm nước để phát huy thế mạnh các công trình thủy lợi đã đầu tư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng việc đầu tư xây dựng hồ thủy lợi La Ngà Ba là rất quan trọng.
Có ý nghĩa rất lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
Bình Thuận cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng một số bộ ngành có liên quan.
Hoàn thành sớm các thủ tục xây dựng, đề án để trình Trung ương phê duyệt đưa vào quy hoạch.
Trước đó, chiều ngày 18 tháng 9, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã đi thăm nhà máy điện gió Phú Lạc ở huyện Tuy Phong.
Do công ty cổ phần Phong điện Thuận Bình làm chủ đầu tư có công suất 24 MW.
Nhà máy đã hoàn thành thử nghiệm và hòa thành công vào lưới điện quốc gia tất cả 12 tua bin điện gió vào ngày 8 tháng 9 vừa qua.
Mỗi ngày cung cấp cho hệ thống khoảng 200.000 kwh.
Đồng chí cũng đến thăm khu chăn nuôi bò công nghệ cao của công ty cổ phần sữa Thông Thuận ở huyện Bắc Bình.